Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự sáng nay, thứ ba ngày mùng 2 tháng 5 của truyền hình Nhân dân.
Mở đầu sẽ là phần điểm những tin chính có trong chương trình.
Hà Nội thí điểm ứng dụng trông giữ xe tự động iParking.
Ý tưởng vẽ nắp cống làm sạch môi trường.
Cần tập trung hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Quảng Trị, đời sống ngư dân ổn định trở lại sau sự cố môi trường.
Trong phần tin quốc tế, Italy, cựu thủ tướng Renzi giành lợi thế trong cuộc bầu cử lãnh đạo đảng cầm quyền.
Tổng thống Brazil bảo vệ chính sách thắt lưng buộc bụng.
Trong ngày hôm qua mùng 1 tháng 5, cả nước đã xảy ra 39 vụ tai nạn giao thông.
Số người tử vong trong ngày đã hơn cả ngày 29 và ngày 30 của.
Nâng tổng số người chết vì tai nạn giao thông trong 3 ngày nghỉ lễ lên 47 người.
Chỉ riêng trong ngày 1 tháng 5, toàn quốc xảy ra 39 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 24 người, bị thương 40 người, đường sắt và đường thủy không xảy ra tai nạn.
Thực hiện cao điểm về bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội trên các tuyến giao thông.
Dịp lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2017, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc.
Đã nỗ lực bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Kết quả ngày 1 tháng 5 năm 2017 đã kiểm tra xử lý 7.900 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Phạt tiền 4 tỷ 700 triệu đồng, tạm giữ 1.481 phương tiện, tước 666 giấy phép lái xe các loại.
Theo kết luận thanh tra của Ủy ban Nhân dân quận 1 mới công bố.
Trong công tác quản lý sử dụng vỉa hè trên địa bàn quận còn tồn tại nhiều sai phạm.
Nhất là trong việc lợi dụng cấp phép tạm sử dụng vỉa hè giữ xe hai bánh không thu phí.
Nhưng thực tế để kinh doanh dịch vụ giữ xe.
Theo kết luận thanh tra, đội quản lý trật tự đô thị quận 1 cùng Ủy ban nhân dân 10 phường.
Và các đơn vị tại quận 1 có kiểm tra các bãi giữ xe nhưng vẫn để tồn tại các bãi giữ xe quá diện tích.
Bãi giữ xe không phép, bãi giữ xe cấp phép không thu phí nhưng lại có thu phí.
Ngoài ra còn có 3 điểm giữ xe khác do đội quản lý trật tự đô thị quận 1 quản lý.
Được cấp phép tạm thời sử dụng một phần vỉa hè giữ xe hai bánh.
Nhưng lại không đưa vào danh sách 25 điểm giữ xe có thu phí.
Bên cạnh đó cũng còn một số sai sót khác trong quản lý vỉa hè trên địa bàn quận 1.
Như cấp phép tạm sử dụng vỉa hè để một hàng xe hai bánh nhưng lại để đến hai hàng xe.
Hoặc sử dụng toàn bộ lề đường để giữ xe.
Các vi phạm này dù được đội quản lý trật tự đô thị quận 1 kiểm tra, xử phạt.
Nhưng thực tế, các bãi xe vẫn tiếp tục vi phạm.
Sau một thời gian nghiên cứu chuẩn bị hạ tầng kỹ thuật, hôm qua mùng 1 tháng 5.
Dự án ứng dụng tìm kiếm và thanh toán giá dịch vụ trông giữ xe tự động.
Qua điện thoại di động iParking tại Hà Nội đã chính thức đưa vào thí điểm.
iParking bước đầu sẽ được thực hiện trên hai tuyến phố là Trần Hưng Đạo và Lý Thường Kiệt trong 3 tháng.
Kể từ ngày 1 tháng 5, những biển báo điểm dừng đỗ xe trên hai tuyến phố Trần Hưng Đạo.
và Lý Thường Kiệt sẽ được thay thế bằng biển báo iParking như thế này.
Để sử dụng dịch vụ, người dùng chỉ cần tải ứng dụng iParking về smartphone.
Và có thể đăng ký nhiều xe cùng một lúc trên một tài khoản.
Chọn điểm đỗ bằng cách.
Quét mã QR code tại điểm đỗ hoặc nhập nhanh mã điểm đỗ trên ứng dụng.
Số chỗ trống tại mỗi điểm đỗ được cập nhật liên tục theo thời gian thực.
Giá trông giữ xe được tính chính xác theo quy định của cơ quan quản lý.
Và được thanh toán trực tuyến bằng thẻ tín dụng, thẻ ATM hoặc tin nhắn SMS.
Iparking sẽ thông báo cho người sử dụng 15 phút trước khi hết giờ đỗ xe.
Để có thể gia hạn tự động từ xa thông qua ứng dụng.
Người sử dụng có thể đặt trước chỗ và đi đến.
Yên tâm là mình đã có một cái điểm đỗ xe.
Tuy nhiên là trong cái thời điểm hiện tại thì do cái môi trường hoạt động nó còn rất nhiều điều phức tạp.
Bên công ty cũng đã chuẩn bị những cái tờ rơi như thế này để đưa cho những người lái xe.
Hy vọng là những người gửi xe có một chút chia sẻ cùng chúng tôi.
Thực hiện cái dự án này một cách hoàn hảo nhất.
Vì đây là lần đầu tiên dịch vụ sử dụng ứng dụng tìm kiếm.
Và thanh toán đỗ xe qua điện thoại được đưa vào sử dụng tại Việt Nam.
Nên có rất nhiều tình nguyện viên tham gia.
Họ túc trực tại các điểm đỗ để phát tờ rơi và hỗ trợ các chủ phương tiện tiếp cận công nghệ mới.
Thực sự là cũng có rất là nhiều khó khăn bởi vì là người dân chưa quen.
Họ vẫn quen với hình thức xé vé và thu tiền mặt.
Nhưng mà mặc dù như vậy thì chúng tôi cũng rất là cố gắng để hết sức mình hỗ trợ cho khách hàng.
Tôi thấy đây là một cái ứng dụng rất là hay.
Nhưng có một số cái điểm đấy là cái phương thức thanh toán.
Thì hiện tại nhiều người họ chưa có.
Thẻ Visa hoặc là thẻ Master thì nên thêm cả thẻ thanh toán nội địa vào.
Để cho mọi người đều có thể dùng được.
Hiện tại phần mềm vẫn đang trong thời gian chạy thử nghiệm và sẽ tiếp tục được nâng cấp.
Để thân thiện và dễ tiếp cận hơn với người dân.
Hướng tới mục tiêu từng bước hiện đại hóa cơ sở hạ tầng.
Nâng cao chất lượng dịch vụ tại các điểm đỗ xe.
Từng bước công khai minh bạch các vị trí dừng đỗ.
Mức thu phí và giá dịch vụ trông giữ phương tiện giúp giảm thiểu tình trạng ách tắc giao thông.
Thành những bức tranh đầy sắc màu sinh động dưới đôi bàn tay tài hoa.
Của các bạn sinh viên thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là ý tưởng mới nhằm góp phần hạn chế tối đa việc xả rác nơi nắp cống.
Nâng cao ý thức người dân, góp phần lớn vào công tác chống ngập của thành phố.
Ý tưởng vẽ cống cho sạch đẹp xuất phát từ mong muốn bảo vệ môi trường.
Làm đẹp đô thị, hưởng ứng phong trào dọn dẹp vỉa hè.
Lập lại trật tự đô thị của đoàn thanh niên phường 10, quận 5, thành phố Hồ Chí Minh.
Để thực hiện công trình này, đoàn phường đã vận động người dân đồng thuận với chủ trương này.
Thực hiện các công trình thanh niên để gây quỹ, mua sơn, cọ, nguyên liệu vẽ.
Những năm trước đây thì thành đoàn đã có những cái chủ trương và kêu gọi quan tâm với các nát hố ga.
Để làm sao ngăn người dân không xả rác xuống nắp hố ga và giúp thành phố chống ngập.
Thì xuất phát từ ý tưởng đó và kết hợp với các công tác bảo vệ môi trường.

Đoàn phường cũng đề ra ý tưởng là mình sẽ làm đẹp cái nắp hố ga.
Thứ nhất là để cho người dân nếu người ta thấy đẹp thì ít người ta cũng không bỏ rác.
Cái thứ hai đó là mình sẽ làm đẹp thêm cho thành phố.
Thực hiện vẽ các bức tranh nắp cống đặc biệt này là các bạn sinh viên mỹ thuật Đại học Sài Gòn.
Những bức tranh được lên ý tưởng phác thảo và tùy vào độ mới cũ, gồ ghề hay láng mịn của nắp cống.
Mà các bạn sẽ vẽ bức tranh cho phù hợp.
Những chiếc nắp cống bỗng hóa thành những bức tranh 3D nhiều sắc màu.
Đã khơi gợi nhiều cảm xúc cho người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Mỗi bức tranh còn mang ý nghĩa truyền tải thông điệp về bảo vệ môi trường, xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Từ đó tác động trực tiếp lên ý thức của người dân.
Tạo chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng đời sống văn hóa khu dân cư.
Các em sơn các cái nắm cống nhằm là giúp cho người dân có một cái ý thức.
Như vậy là không bỏ rác ở ngoài lề đường, lòng đường.
Cũng như là bỏ rác xuống các cái hố ga, ống cống.
Mình làm tắc nghẽn.
Để là cho người dân thấy là làm như thế là đẹp, là sạch sẽ.
Thì người ta sẽ giảm thiểu là bỏ rác.
Tụi em thấy cũng hay và cũng ý nghĩa nên tụi em nhận để vẽ.
Lúc mà vẽ xong cũng thấy vui và muốn cho mọi người là ý thức hơn.
Bảo vệ môi trường, đừng có xả rác ngay của mấy nắp cống nữa sẽ bị nghẹt.
Thay vì những dòng chữ khẩu hiệu cấm phóng uế trên các bức tường như thế này.
Thì việc vẽ những bức tranh sinh động được xem như một cách hữu hiệu.
Không chỉ giúp làm đẹp đường phố.
Mà còn nhắc nhở mỗi người dân ý thức hơn trong việc giữ gìn môi trường.
Mà trong đó bắt đầu từ việc loại bỏ dần thói quen xả rác bừa bãi hàng ngày.
Trong phần tiếp theo của chương trình, cần tập trung hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Quảng Trị, đời sống ngư dân ổn định trở lại sau sự cố môi trường.
các doanh nghiệp nhỏ và vừa và nhỏ
Vừa Việt Nam đang phải đối mặt với nghịch lý trong khi chiếm phần đông về số lượng.
Nhưng những ưu đãi hỗ trợ cho đối tượng này lại chỉ đếm trên đầu ngón tay.
Và hầu như rất khó để tiếp cận được.
Điều này khiến đối tượng doanh nghiệp này rất khó cạnh tranh.
Và dễ tổn thương trước những biến động của thị trường.
Hoạt động trong lĩnh vực bao bì hơn 10 năm.
Đến nay, doanh nghiệp đã trở thành đối tác của nhiều nhà sản xuất lớn tại Việt Nam.
Như Samsung, Canon, LG.
Nhiều lần nỗ lực tìm kiếm nguồn vốn để mở rộng sản xuất.
Chủ doanh nghiệp này mới phát hiện ra.
Vay vốn của ngân hàng Việt Nam còn đắt hơn vay vốn của ngân hàng nước ngoài có trụ sở tại Việt Nam.
Doanh nghiệp cũng cho rằng bản thân doanh nghiệp đang gặp rất nhiều khó khăn.
Từ những ưu đãi của địa phương cho doanh nghiệp FDI.

Không được ưu đãi bằng các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư.
việc chính quyền địa phương ưu ái cho doanh nghiệp nhà nước doanh nghiệp fdi

tuy chưa phản ánh một cách toàn diện

Doanh nghiệp tư nhân cho biết.
Việc chính quyền địa phương ưu ái cho doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp FDI.
Gây khó khăn cho hoạt động kinh doanh của họ. Tuy chưa phản ánh một cách toàn.
Song những số liệu này cũng cho thấy doanh nghiệp nhỏ và vừa còn gặp nhiều bất lợi từ môi trường kinh doanh. Nó sẽ có một cái chưa được ưu ái lắm.
Trong chính sách đối với các cái doanh nghiệp mà vừa và nhỏ.
Bởi vì có thể đó là do cái sự quan tâm của nhà nước.
Hoặc là do cái tiếng nói của các cái doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Chưa đủ mạnh và để ảnh hưởng đến cái quyết sách.

Nhiều chuyên gia cho rằng.
Trong khi những giải pháp hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa còn chưa tới.
Thì việc tạo lập một môi trường bình đẳng, công bằng.
Trong tiếp cận các nguồn lực có ý nghĩa quan trọng.
Để thúc đẩy hoạt động của doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thể khẳng định rằng là cho đến nay thì các cái nguồn lực.
Và sự quan tâm đến hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa của Việt Nam.
Chúng ta là chưa cao.
So sánh với các nước thì chúng ta càng thấy khoảng cách đó là càng lớn.
Do vậy thì là cái diện cũng như là cái tiếp cận.
của các doanh nghiệp nhỏ và vừa là càng lớn
Các cái khoản hỗ trợ này là chưa nhiều.
Bài học mà chúng ta nhìn thấy rất là rõ.
Và tôi nghĩ rằng là không phải chỉ riêng cơ quan nhà nước.
Mà kể cả các doanh nghiệp nhỏ và vừa Việt Nam.
Cũng đều nhìn thấy ở Nhật Bản và Hàn Quốc.
Thì các doanh nghiệp này đã được tiếp cận và hỗ trợ khá là nhiều.
Thì chúng ta đang cố gắng hướng đến cái mục tiêu đấy.
Nhiều chuyên gia khẳng định.
Bất kỳ nền kinh tế nào cũng phải dựa vào nội lực của chính mình.
Trong khi những doanh nghiệp FDI.
Luôn có xu hướng dịch chuyển tới những quốc gia có lợi thế tốt hơn.
Doanh nghiệp nhà nước hoạt động còn nhiều hạn chế.
Thì việc định hướng chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Là hết sức cần thiết.
Bởi 97% lực lượng doanh nghiệp này.
Sẽ cấu thành sức mạnh của nền kinh tế Việt Nam hiện tại và tương lai.
Một năm trôi qua sau sự cố ô nhiễm môi trường biển.
Ngư dân các xã ven biển tỉnh Quảng Trị.
Đã và đang vượt qua nhiều khó khăn.
Để tiếp tục vươn khơi bám biển.
Giờ đây cuộc sống của họ đã từng bước ổn định.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cách đây hơn một năm.
Kinh tế cả gia đình anh Hồ Văn Phùng.
Ở thôn 9, xã Triệu Vân, huyện Triệu Phong, tỉnh Quảng Trị.
Phụ thuộc vào những chuyến ra khơi của Anh.
Cuộc sống ngày càng chật vật hơn.
Khi vào tháng 4 năm 2016.
Xảy ra sự cố môi trường biển.
Tạm gác chuyện đi biển.
Vợ chồng anh chuyển hướng sang mở rộng chuồng trại chăn nuôi lợn.
Trồng 6 sào mướp đắng, ném, kiệu và đào ao thả cá.
Nhờ chịu khó nên cây trồng và vật nuôi đều phát triển tốt.
Đã cho thu hoạch.
Có mô hình nhưng cũng điều kiện vốn liếng đầu tư mình đang còn ít.
Bây giờ cũng được sự hỗ trợ của nhà nước đền bù về cho mình.
Cũng tăng cường thêm một số giống và mở rộng thêm số chuồng trại.
Và trồng thêm một số cây như mướp đắng và một số cây bí đao.
Cho nên bây giờ cái đời sống của gia đình.
Và điều kiện thu nhập nó khá hơn so với những cái lúc trước.
Sau hơn một năm sự cố môi trường biển xảy ra.
Chị Triệu Vân đã được sự ủng hộ của các cấp và Sở Nông nghiệp.
Về mặt về kỹ thuật thì tăng cường các kỹ sư.
Về để tư vấn giúp đỡ cho bà con.
Về kinh tế thì được hỗ trợ 200 triệu có vốn sinh kế cho người dân.
Và 100 triệu Ủy ban Mặt trận.
Cộng vốn 125 triệu của chương trình nông thôn mới.
Đã tạo ra được bốn loại mô hình chính trên đất cát.
Qua bốn mô hình này nó phát triển rất phù hợp trên địa bàn Hải Vân.
Trái với cảnh đìu hiu như thời gian trước.
Giờ đây tại cảng cá Cửa Việt, xã Triệu An.
Tàu thuyền nối đuôi nhau cập bến với đầy ắp cá tôm.
Thị trường mua bán đã sôi động trở lại.
riêng bốn tháng đầu năm hai nghìn mười bảy
Các xã ven biển huyện Triệu Phong đánh bắt được 430 tấn hải sản các loại.
Được các tiểu thương thu mua tại bến bãi.
Hoạt động nuôi trồng, khai thác, kinh doanh thủy hải sản đã bình thường trở lại.
Với diện tích đã thả nuôi hơn 450 hectare.
Từ các nguồn hỗ trợ, bà con đã xây dựng được hàng chục mô hình kinh tế tổng hợp.
Bước đầu cho kết quả khả quan.
Đến thời điểm này thì trên địa bàn các xã vùng biển.
Bị ảnh hưởng của huyện Triệu Phong.
Cơ bản đã đi vào các cái hoạt động bình thường.
Về các cái đánh bắt xa bờ.
Thì các cái đội tàu đánh bắt xa bờ đã ra khơi bám biển.
Các cái đội tàu, các cái tàu thuyền lắp máy và không lắp máy đánh bắt gần bờ.
Thì cũng đã triển khai phương án đánh bắt cũng rất hiệu quả.
Do cái điều kiện hiện nay thì cái tiêu thụ hàng hóa hải sản cũng được nâng lên.
Giá cả thì cũng cơ bản ổn định. Chính vì vậy người dân cũng.
Từ những nỗ lực cố gắng của các cấp, các ngành và sự bền bỉ của ngư dân.
Đã góp phần quan trọng ổn định đời sống, khôi phục sản xuất.
Và rồi khi biển đã hồi sinh thì câu chuyện về sự cố môi trường đang dần khép lại.
Ngư dân có thể tiếp tục làm giàu từ biển.
Sau hơn 2 năm triển khai thực hiện Nghị định số 67 của Chính phủ.
Về một số chính sách phát triển thủy sản.
Đến nay trên địa bàn tỉnh Cà Mau.
Có 73 hộ ngư dân đủ điều kiện vay vốn đóng mới tàu cá.
Theo danh sách được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Có 91 tàu đủ điều kiện đóng mới.
Nhưng do có 18 tàu không còn nhu cầu nên đã loại khỏi danh sách.
Hiện tại còn 73 tàu đủ điều kiện đóng mới.
Các ngân hàng đã ký hợp đồng cho vay 30 tàu với số tiền 292 tỷ đồng.
Đến nay đã giải ngân trên 201 tỷ đồng.
Ngoài ra, còn có 921 tàu được hỗ trợ phí bảo hiểm với số tiền 9,66 tỷ đồng.
Và có 211 trường hợp được hưởng chính sách hỗ trợ vận chuyển hàng hóa.
Với số tiền 8,52 tỷ đồng.
Nhằm hỗ trợ cho các bệnh nhân khiếm thính có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại khu vực miền Trung, trong 2 ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 5.
Tại làng Hy vọng Đà Nẵng, quỹ Vina Capital phối hợp với tổ chức.
Starkey Hearing Foundation và Câu lạc bộ tình nguyện Đà Nẵng.
Tổ chức chương trình thăm khám và trao tặng máy trợ thính miễn phí.
Cho bệnh nhân khiếm thính khu vực miền Trung.
Từ Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Gia Lai.
Đây là món quà ý nghĩa đối với các bệnh nhân, giúp họ mang lại tiếng cười.
Sự sẻ chia và cuộc sống thêm ý nghĩa.
Tại chương trình có hơn 42 bác sĩ, kỹ thuật viên của quỹ Vina Capital.
Tổ chức Starkey Hearing Foundation của Hoa Kỳ cùng với nhiều bác sĩ.
Của Bệnh viện Hoàn Mỹ Đà Nẵng đã khám, đo mức độ khiếm thính cho từng bệnh nhân.
Trong 2 ngày, chương trình sẽ gắn.
Máy trợ thính cho 600 bệnh nhân đã được khám sàng lọc trước đó.
Và tiếp tục khám, cấp máy trợ thính cho 400 bệnh nhân mới.
Trong năm 2017, chương trình sẽ tiếp tục trao tặng thêm 900 máy trợ thính.
Cho người dân nghèo tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội, nâng tổng số máy trợ thính.
Được trao tặng trong năm thành 1.500 máy, tổng trị giá là 15 tỷ cho 1.500 bệnh nhân.
Được biết hiện nay khoảng 360 triệu người bị giảm thính lực.
Mà phần lớn đang sinh sống tại các nước đang phát triển.
Theo số liệu của WTO.
Ít nhất 3% trong số những người mắc bệnh này không có đủ khả năng mua máy trợ thính.
Cũng như tiếp cận được với các dịch vụ chăm sóc y tế cần thiết.
Nguyên nhân gây khiếm thính có thể do bẩm sinh, tiếng ồn, di truyền hoặc tuổi tác.
Bệnh nhân khiếm thính nếu không được giúp đỡ.
Phải chịu nhiều thiệt thòi trong cuộc sống gia đình và xã hội.
Bất chấp thời tiết nắng nóng trong 2 ngày nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Nhiều người dân thành phố và các tỉnh lân cận vẫn đổ.
Về các khu vui chơi giải trí trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Tại các khu vực như Thảo Cầm Viên, Đầm Sen, Suối Tiên.
Lượng người đến đây đông hơn bình thường gấp nhiều lần.
Khiến các địa điểm vui chơi này phải hoạt động hết công suất.
Mới đáp ứng đầy đủ nhu cầu của dòng người đổ về.
Sáng ngày 30 tháng 4, nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
đổ về Thảo Cầm Viên Sài Gòn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Để vui chơi khiến nơi này đông nghịt người.
Ngay từ sáng sớm, lượng người đi xe máy đổ về đây rất đông.
Nên dòng người và xe cộ phải xếp thành hàng dài.
mới vào được các bãi giữ xe của Thảo Cầm Viên.
Ghi nhận bên trong khuôn viên Thảo Cầm Viên.
Nhiều người dân tranh thủ tận dụng các bãi cỏ có bóng râm.
che mát để trải bạt làm nơi ăn uống ngủ nghỉ.
Riêng tại Đầm Sen, quận 11, nơi diễn ra lễ hội sắc màu Nam Châu.
Với nhiều tiết mục biểu diễn bắt mắt đến từ nhiều quốc gia khác nhau.
Nên lượng người dân đổ về cũng rất đông.
Các quầy trò chơi như bơi thuyền, câu cá vẽ màu.
Thu hút rất đông các em thiếu nhi đến vui chơi.
Ngoài ra một số khu vực khác như Suối Tiên ở quận 9.
Cũng được nhiều người dân chọn đến tham quan vui chơi.
Do tại đây có hồ bơi thoáng đãng, mát mẻ.
Rất phù hợp với những gia đình có các em nhỏ thích vẫy vùng dưới nước.
Trong thời tiết nắng nóng của những ngày nghỉ lễ.
Mỗi chuyến vươn khơi là trăm sự bình an và bội thu hải sản.
Mang lại cuộc sống ấm.
No cho ngư dân, hội đua thuyền rồng trên biển Đồ Sơn, Hải Phòng.
Còn là dịp để thu hút sự quan tâm của du khách thập phương về với Đồ Sơn.
Là dịp để nhân dân nơi đây quảng bá hình ảnh thân thiện.
Mến khách đến bạn bè trong và ngoài địa phương.
Hội đua thuyền rồng trên biển là nét đẹp truyền thống lâu đời.
Của người dân miền biển nói chung và ngư dân Đồ Sơn nói riêng.
Đây cũng là một hoạt động sôi động, khá ấn tượng đối với du khách các nơi.
Nhất là khách quốc tế.
Hàng năm, người dân Đồ Sơn tổ chức.
Hai lần đua thuyền rồng trên biển.
Một lần vào dịp đón chào năm mới.
Thường là mùng 4 Tết và cũng là mở đầu cho vụ cá bắc.
Và lần này là dịp đón chào mùa du lịch hè mới.
Và cũng là mở đầu vụ cá nam.
Cái lễ hội đua thuyền rồng trên biển.
Nó có một cái ý nghĩa vừa là gắn với cái vùng biển.
Mà có nhiều tài nguyên về hải sản.
Cho nên là người dân lấy cái lễ hội này.
Để mà động viên khích lệ.

Để mà rèn luyện thể thao, nâng cao sức khỏe.
Để chinh phục biển khơi, để nâng cao sức khỏe.
Và một ý nghĩa là quan trọng nữa.
Là trong cái thời hiện nay ấy,
Là các cái vận động viên.
Tham gia đánh bắt cá trên biển.
Còn tham gia để bảo vệ chủ quyền an ninh.
Của biển đảo của Tổ quốc.
Trên biển, các chàng trai vạm vỡ.
Vốn dạn dày sóng nước.
Trong trang phục lễ hội của các đội đua.
Đến từ các phường đội Đồ Sơn 1.
Đồ Sơn Hai.
Và đội Kiến Thụy, đội Cát Hải.
Cùng vung trèo, bổ sóng đều đặn.
Theo tiếng trống rồn vang.
Và tiếng hò reo cổ vũ không ngớt.
Của hàng nghìn người dân và du khách ven bờ. Cái đua thuyền rồng này thì không những là bạn có cảm nhận mà tôi cảm nhận mà tất cả đấy bạn nhìn xung quanh mọi người họ hởi nô.
Nức rồi thì có lẽ họ đến từ rất lâu rồi, đến sớm lắm để mà xem cái hội đua thuyền. Bởi vì mỗi một năm diễn ra có một lần đua.
Các thí sinh thì cũng hồ hởi, đua.
Thì cũng hồ hởi về xem.
Rồi nhân dân địa phương họ cũng tham gia hưởng ứng.
Sau những giờ phút ganh đua quyết liệt.
Giải nhất với những phần thưởng xứng đáng.
đã thuộc về các tay trèo của Đồ Sơn 1.
Đội Cát Hải giành giải nhì.
Và hai giải ba thuộc về.
Đội Đồ Sơn 2 và đội Kiến Thụy.
Cuộc đua kết thúc nhưng một mùa hè sôi động.
Đã khởi động trên biển Đồ Sơn.
Một vụ cá với nhiều kỳ vọng cũng mở đầu.
Cùng hướng tới sự phát triển mạnh mẽ.
Của mảnh đất du lịch đầy nắng, gió.
Và góp phần vào sự phát triển nhanh.
Mạnh mẽ của đất nước và thành phố cảng.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Italy, cựu Thủ tướng Renzi.
Giành lợi thế trong cuộc bầu cử lãnh đạo.
Đảng cầm quyền.
Tổng thống Brazil bảo vệ chính sách.
Thắt lưng buộc bụng.
Theo kết quả kiểm phiếu sơ bộ.
Của cuộc bầu chọn lãnh đạo.
Đảng Dân Chủ Trung tả cầm quyền.
Ở Italy, cựu Thủ tướng Matteo Renzi.
Đã giành thắng lợi áp đảo.
Trước hai ứng cử viên còn lại.
Nếu không có điều gì bất ngờ.
Ông Renzi sẽ trở thành ứng cử viên thủ tướng.
Của đảng này trong cuộc tổng tuyển cử.
Kế tiếp dự kiến tổ chức vào tháng 2.
Kết quả kiểm phiếu được công bố cho thấy.
Ông Matteo Renzi giành được khoảng 71.

Vượt xa hai ứng cử viên khác là.
Bộ trưởng Tư pháp Andrea Orlando.
Với 19% số phiếu.
Và chủ tịch vùng Puglia.
Với 9% số phiếu.
Nếu ông Renzi tái đắc cử lãnh đạo Đảng Dân Chủ.
Ông sẽ trở thành ứng cử viên thủ tướng.
Của đảng này trong cuộc tổng tuyển cử.
Kế tiếp vào tháng 2 năm 2018.
Tuy nhiên, nỗ lực quay lại.
trước thủ tướng của ông renzi hiện cũng là một lợi ích
Hiện cũng vấp phải nhiều khó khăn.
Cựu thủ tướng này đã từ chức hồi tháng 12 năm ngoái.
Sau khi thất bại nặng nề trong cuộc.
Trưng cầu ý dân về cải cách hiến pháp.
Đảng Dân Chủ sau đó đã trải qua những.
Mâu thuẫn gay gắt trong nội bộ.
Hôm qua, các nghiệp đoàn.
Tại Hy Lạp và Thổ Nhĩ Kỳ đã kỷ niệm.
Ngày Quốc tế Lao động bằng cuộc đình công.
Và biểu tình toàn quốc nhằm.
Phản đối yêu cầu cắt giảm mới.
Từ các chủ nợ để đổi lấy.
Cứu trợ tài chính cho quốc gia này.
Dưới áp lực của các chủ nợ.
Gồm Liên minh châu Âu EU.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Và Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Chính phủ Hy Lạp đã chấp thuận.
Cắt giảm quỹ hưu trí và mức.
Miễn thuế mới thêm 3,6 tỷ euro.
Trong năm 2019 và hai nghìn.
Việc cắt giảm ngân sách lần này.
Nhằm đổi lấy số tiền tương đương.
Để giải quyết đói nghèo, dự kiến.
Một cuộc tổng đình công phản đối quyết định.
Cắt giảm trên sẽ diễn ra vào ngày 17 tháng 5.
Trong khi đó tại Thổ Nhĩ Kỳ.
Cảnh sát nước này đã phải sử dụng hơi cay.
Để giải tán một nhóm biểu tình.
Tổ chức diễu hành ở quảng trường Taksim.
Bất chấp lệnh cấm của các nhà chức trách.
Nhóm biểu tình dương cao biểu ngữ.
Chống chính phủ vào đúng ngày quốc tế lao động.
Trước đó, cảnh sát phong tỏa đại lộ.
Bằng rào chắn khi các nhà chức trách Thổ Nhĩ Kỳ.
Áp đặt lệnh cấm bất kỳ các cuộc biểu tình.
Nào tại quảng trường này.
Còn tại Đức, khoảng 12.000 người.
Cũng tổ chức biểu tình ở thủ đô Berlin.
Từ tối hôm qua, song không có sự cố.
Nào xảy ra. Tại một địa điểm khác.
Khoảng 3.000 người phản đối tăng giá.
Thuê nhà và bày tỏ sự ủng hộ.
Đối với một châu Âu đoàn kết thống nhất.
Tuy nhiên đã có ba người bị bắt giữ.
Chính phủ Đức thông báo sẽ triển khai 5.000.
Cảnh sát để bảo đảm trật tự an ninh.
Cuộc tổng đình công phản đối kế hoạch.
Thắt lưng buộc bụng của chính phủ Brazil.
Nhằm làm giảm thâm hụt ngân sách.
Của chính phủ không phải là hành động dân chủ.
Tuyên bố này được Tổng thống Brazil.
Michel Temer vừa đưa ra.
Sau khi cuộc tổng đình công đầu tiên.
Trong tuần qua biến thành bạo loạn.
Phát biểu trước báo giới.
Tổng thống Brazil Michel Temer.
Cho rằng các biện pháp nhằm giảm thâm hụt.
Ngân sách của chính phủ ở giai đoạn đầu.
Đã tạo ra sự phản đối và các cuộc biểu tình.
Song đây là biểu hiện đặc trưng.
Cho nền dân chủ vững mạnh ở nước này.
Chính phủ Brazil vẫn tiếp tục.
Thực hiện các chính sách đề ra.
Cho dù có xảy ra biểu tình.
Cuộc tổng đình công được phát động.
Sau khi dự thảo luật.
Lao động sửa đổi được Hạ viện Brazil.
Thông qua hôm 26 tháng 4.
Dự thảo bao gồm việc tăng tuổi nghỉ hưu.
Của người lao động từ 60 lên 60.
Đối với nam và từ 55 lên 60.
Đối với nữ, kéo dài thời gian.
Đóng bảo hiểm lao động bắt buộc.
Từ 40 năm lên 49 năm.
Để có thể nhận lương hưu toàn phần.
Cũng như tạo thuận lợi cho việc sa thải nhân công.
Liên quan đến căng thẳng tại khu vực bán đảo.
Triều Tiên chưa có dấu hiệu hạ nhiệt.
Giáo hoàng Francis vừa cho rằng.
Những quốc gia trung lập cần tham gia.
Tích cực hơn vào.
Giải quyết những bất đồng giữa Mỹ và Triều Tiên, đồng thời tránh để.
Vấn đề này vượt quá tầm kiểm soát. Giáo hoàng Francis cho rằng vấn đề hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên.
Đang là vấn đề nhận được sự quan tâm.
Của thế giới trong thời gian qua.
Đồng thời khẳng định giải pháp ngoại giao.
Là phương án duy nhất có thể mang lại hòa bình.
Và ổn định cho khu vực.
Bên cạnh đó, Giáo hoàng Francis cũng nhấn mạnh.
Vai trò của Liên Hợp Quốc cùng các quốc gia.
Trung lập trong nỗ lực nhằm hạ nhiệt.
Căng thẳng tại bán đảo Triều Tiên.
Tôi kêu gọi tất cả những nhà lãnh đạo.
Từ khắp nơi trên thế giới.
Hướng tới một giải pháp ngoại giao.
Để giải quyết vấn đề hạt nhân Triều Tiên.
Con đường mà chúng ta cần lựa chọn.
Là con đường đàm phán thông qua sự giúp đỡ.
Của những quốc gia, tổ chức đứng ra.
Với vai trò trung gian hòa giải.
Tiêu biểu như Na Uy.
Bên cạnh đó, Giáo hoàng Francis cũng cho biết.
Sẵn sàng gặp mặt Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tại châu Âu vào cuối tháng này.
Nếu phía Washington đưa ra lời mời.
Dự kiến Tổng thống Donald Trump.
Sẽ có mặt tại Sicily của Italia.
Trong cuối tháng 5 này.
Để tham dự hội nghị thượng đỉnh.
Nhóm 7 nước công nghiệp phát triển G7.
Đối mặt với tình trạng bùng nổ dân số.
Và tăng nhiệt độ trên khắp thế giới.
Các thành phố cần nhanh chóng tăng cường.
Các biện pháp đối phó hiện tượng tự nhiên nguy hiểm.
Như lũ lụt và sóng nhiệt.
Do biến đổi khí hậu gây ra.
Đây là cảnh báo của các nhà khoa học.
Tại cuộc họp của Liên minh Khoa học Địa lý châu Âu.
Vừa diễn ra ở Viên, Áo.
Đến giữa thế kỷ 21.
Nếu phát thải khí nhà kính không giảm tốc.
Các thành phố ở Bỉ có thể có tới 25 ngày hè.
Nhiệt độ cao vượt mức nền nhiệt.
Đáng báo động.
Hiện tại tới 10 độ C.
Một nghiên cứu khác cảnh báo sóng nhiệt.
Sẽ trở thành một thách thức thường xuyên.
Đối với các thành phố châu Âu.
Trong khi lũ lụt sẽ trở nên phổ biến hơn.
Do bão tố nhiều hơn.
Cũng như mực nước biển dâng cao.
Bởi băng tan ở các cực.
Và nước đại dương ấm lên.
Tại Đông Nam Á, khu vực thường xuyên xảy ra lũ lụt.
Lượng mưa được dự báo sẽ tăng 20.
Trong thế kỷ này.
Nguy cơ này đặc biệt nguy hiểm.
Trong bối cảnh các khu đô thị.
Những nơi thường thiếu trang thiết bị.
Để đối phó với thảm họa thiên nhiên.
Được dự báo sẽ tiếp tục mở rộng.
Hiện hơn 50% dân số thế giới.
Sống ở các thành phố.
Một giải pháp được đưa ra tại hội nghị.
Là làm xanh các thành phố thông qua ban công.
Và các khu vườn trên mái nhà.
Để làm giảm tác động của hiệu ứng.
Hòn đảo nhiệt độ đô thị.
Nhơn Châu là xã đảo tiền tiêu.
Của thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nằm cách đất liền khoảng 12 hải lý.
Điều kiện địa lý cách trở.
Thời tiết khắc nghiệt.
Thu nhập chủ yếu từ việc đánh bắt hải sản gần bờ.
Cuộc sống của nhân dân trên đảo.
Còn nhiều bấp bênh thiếu thốn.
Tình trạng trẻ em chán học bỏ học.
Vẫn còn không ít.
Xã đảo Nhơn Châu hay còn gọi là.
Cù Lao Xanh có hơn 500 hộ dân.
Với hơn 2.300 nhân khẩu.
hiện toàn xã có khoảng hai trăm linh học sinh
Học sinh cấp tiểu học và trung học cơ sở.
Cứ đầu năm học lại có rất nhiều học sinh.
Nghỉ học giữa trường.
Có em bỏ học vì nhà nghèo, gia đình đông anh em.
Có em bỏ học vì mồ côi cha trên biển.
Có những em bé bỏ học.
Vì cha mẹ nghĩ rằng.
Làm ngư dân không cần học nhiều.
Nhằm khuyến khích những trẻ em nghèo hiếu học.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nhơn Châu.
và Ban Chỉ huy Bộ đội Biên phòng Bình Định.
Đã nhận đỡ đầu cho bốn học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn.
Mỗi em được hưởng học bổng 500.000 đồng một tháng.
Cho đến khi học hết trung học phổ thông.
Một trong những trường hợp này.
Là em Nguyễn Sinh Toàn, học sinh lớp 6.
Trường trung học cơ sở Nhân Châu.
Hiện đang sinh sống cùng bà ngoại.
Khó khăn chứ mà.
Cũng sắm sửa cho cháu.
Ăn học thì nó cũng hơi lẹt kẹt.
Xí. Mà bây giờ có mấy anh.
Mấy chú bộ đội biên phòng.
Tạo điều kiện.
Nó cũng thong thả xí.
Cháu nó muốn gì là.
Muốn mua cái gì là cá liền mình mua.
Một trường hợp khác còn khó khăn hơn.
Đó là hoàn cảnh của em Trần Ngọc Lam.
Học sinh lớp 9, trường trung học cơ sở Nhân Châu.
Ba mẹ mất sớm.
Em được ông nội cưu mang.
Nhưng giờ ông cũng đã mất.
Lam phải sống một mình. Để trang trải cuộc sống.
Lam đã từng phải bỏ học để đi làm thuê.
Số tiền học bổng 500.000 đồng.
Hàng tháng vừa giúp em trang trải cuộc sống.
Vừa giúp em có thể tiếp tục việc học.
Cũng mua đồ học tập.
Như chi trả cho đồ ăn.
Bán thức uống.
cũng mua đồ học tập
Con cảm ơn các chú.
Để giúp đỡ các con.
Con xin cố gắng.
Học tập thật giỏi.
Để chân lớn giúp đỡ cho đất nước.
Để nâng bước học sinh tới trường.
Cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Nhơn Châu.
Thông qua chính quyền địa phương để nắm tình hình.
Rồi cùng các tổ chức đoàn thể địa phương.
Vận động gia đình cho học sinh đi học lại.
Mỗi năm, đồn đã vận động.
Được trên dưới 10 em quay trở lại lớp.
Bên cạnh đó, đồn đã vận động.
Các cán bộ chiến sĩ quyên góp.
Quỹ mua sách vở, dụng cụ học tập.
Thăm động viên các em học sinh hiếu học.
nhưng có hoàn cảnh khó khăn.
Trong cái thời gian tới thì.
Đối với những cháu mà.
Có điều kiện là vào.
Cấp trung học phổ thông.
Ở trong thành phố Quy Nhơn.
Chúng tôi sẽ cố gắng.
Tạo mọi điều kiện cho các em.
Và tiếp tục hỗ trợ theo cái chương trình.
Với cái mức là 500.000 đồng.
Chứng kiến niềm vui của những em học sinh nghèo.
Được tìm đến với con chữ.
Mới thấy được ý nghĩa thiết thực.
Của việc tiếp sức cho học sinh nghèo hiếu học đến trường.
mà các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Bình Định.
Đã làm trong thời gian qua.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại.
Bản tin thời sự sáng nay của truyền hình nhân dân.